Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa kiến nghị chính phủ ban hành nghị định về thanh tra kiểm tra doanh nghiệp.
Quy định rõ ràng các chế tài, đặc biệt là đình chỉ đối với doanh nghiệp cố tình vi phạm nhiều lần.
Trong lĩnh vực bảo vệ môi trường, an toàn thực phẩm.
Theo đó, bổ sung quy định về đình chỉ hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Không chấp hành quy định xử phạt vi phạm hành chính, đình chỉ sản xuất kinh doanh.
Bắt buộc di dời, thu hồi giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh khi doanh nghiệp không tuân thủ.
Các quy định của luật đất đai, luật nhà ở, luật quy hoạch đô thị, luật bảo vệ môi trường.
Đình chỉ hoạt động kinh doanh khi doanh nghiệp vi phạm trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, sử dụng lề đường làm nơi để xe.
Kinh doanh dịch vụ dễ phát sinh tệ nạn xã hội, phòng chống cháy nổ.
Không chấp hành các quyết định xử lý vi phạm hành chính, vi phạm từ 2 lần trở lên.